hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngay sau kỳ nghỉ Tết phải bắt tay ngay vào công việc để thúc đẩy mạnh mẽ và từng bước nhanh chóng mở lại các hoạt động sản xuất, kinh doanh, kinh tế xã hội, chỉ thị của Thủ tướng nêu rõ.
Bên cạnh nhiệm vụ thực hiện thần tốc chiến dịch tiêm vaccine mùa xuân năm 2022, Thủ tướng yêu cầu khẩn trương triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Giao nhiệm vụ cụ thể cho từng bộ, ngành, Thủ tướng chỉ đạo Bộ Y tế khẩn trương trình Chính phủ ban hành chương trình tổng thể phòng chống dịch năm 2022, năm 2023, tập trung mua tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch được giao chủ trì phối hợp cơ quan địa phương công bố lộ trình và triển khai thực hiện mở cửa lại du lịch, ngành giải trí, văn hóa, nghệ thuật, thể thao gắn với biện pháp bảo đảm an toàn dịch bệnh.
Trong khi đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo được giao chủ trì phối hợp với Bộ Y tế để lên kế hoạch và kiểm tra các địa phương, cơ sở giáo dục, đại học về việc đưa học sinh, sinh viên đi học trực tiếp gắn với bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Người đứng đầu chính phủ yêu cầu phấn đấu mở cửa trường học trước ngày 14 tháng 2, nắm bắt khó khăn vướng mắc trong việc dạy học trực tiếp để có biện pháp tháo gỡ theo thẩm quyền và đề xuất nếu vượt quá thẩm quyền.
Bên cạnh đó, một trong những lo ngại hàng đầu của phụ huynh học sinh là trường hợp có học sinh mắc Covid-19 trong quá trình học trực tiếp.
Liên quan vấn đề này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp với lãnh đạo Bộ Y tế, Ủy ban Nhân dân Hà Nội về công tác chuẩn bị điều trị nếu có học sinh mắc COVID-19.
Phó Thủ tướng chỉ đạo các địa phương tập huấn kịch bản ứng phó khi phát hiện ca mắc covid mười chín trong trường học để vừa phòng chống dịch vừa không ảnh hưởng đến hoạt động học tập.
Phó Thủ tướng lưu ý trẻ em thuộc nhóm thể chất chưa phát triển toàn diện, trẻ dưới 5 tuổi và trẻ sơ sinh đều chưa được tiêm vaccine.
Nhóm đối tượng này chưa biết diễn đạt về triệu chứng bệnh nên đòi hỏi kỹ năng chăm sóc khó hơn, cần đặc biệt chú ý.
Phó Thủ tướng khẳng định Việt Nam đã triển khai chiến dịch tiêm phủ vaccine, trong đó tiêm vaccine cho nhóm đối tượng học sinh để đưa các em trở lại trường.
Ông yêu cầu các địa phương phải đảm bảo an toàn trường học, tập huấn kịch bản ứng phó khi phát hiện ca mắc covid mười chín.
Trong trường học nhằm vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa không làm ảnh hưởng đến hoạt động học tập trong nhà trường.
Các ý kiến tại cuộc họp cho rằng lực lượng phòng chống dịch phải lường đến những tình huống xấu như có thể xuất hiện biến chủng mới lây lan nhanh hơn.
Độc lực thấp hơn, không đáng kể so với các chủng virus hiện tại, thậm chí có thể lẩn tránh vaccine, thuốc điều trị, v.v.
Theo báo cáo, tỷ lệ trẻ mắc COVID-19 và số ca bệnh diễn biến nặng thấp, tuy nhiên vẫn có trường hợp tử vong.
Do vậy, các chuyên gia đặc biệt nhấn mạnh yếu tố phòng dịch và lưu ý không để có quá nhiều trẻ mắc bệnh cùng lúc.
Các chuyên gia dự báo khi 20 triệu học sinh đến trường, số trẻ mắc COVID-19 có thể tăng lên bởi thực tế, trẻ em khó thực hiện và tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp 5.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo việc trẻ lây nhiễm từ trường học về gia đình, trong đó có thể lây cho nhóm đối tượng nguy cơ cao.
Có bệnh nền và chưa tiêm vaccine covid mười chín như người cao tuổi, trẻ nhỏ tuổi, phụ nữ mang thai, v v.
Vì vậy, nếu không lên kịch bản phòng chống dịch chi tiết khi có trường hợp học sinh mắc sẽ gây lúng túng cho trường học, khiến phụ huynh và xã hội lo lắng.
Về việc ăn bán trú khi học sinh được trở lại trường học trực tiếp, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Ngô Thị Minh cho biết.
Trực tiếp Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo sẽ có cuộc làm việc với thành phố Hà Nội về vấn đề này.
Theo bà Minh, thời gian qua Bộ Giáo dục và Đào tạo đã rất cố gắng phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Giữ vững được chất lượng đào tạo dù chịu ảnh hưởng rất lớn từ dịch Covid-19, phải dạy học trực tuyến.
Qua tham vấn các ý kiến chuyên gia, phụ huynh, nếu để trẻ em ở nhà quá lâu sẽ có những tác động rất mạnh tới tâm lý, sức khỏe, hình thành nhiều thói quen xấu cho trẻ.
Nhiều trẻ rơi vào trạng thái cô đơn, sa đà vào mạng xã hội, v v.
Bà Minh nói. Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo dẫn các thông tin liên quan đến tỷ lệ tiêm vaccine ở Việt Nam.
Đánh giá về sự hiểu biết về dịch COVID-19 của người dân.
Đã tốt hơn, vì thế việc đưa trẻ tới trường hiện nay là cần thiết, càng sớm càng tốt.
Quanh vấn đề cho trẻ trở lại trường nhưng không ăn bán trú, bà Minh cho biết Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ làm việc với thành phố Hà Nội để giải quyết.
Khi đưa các em trở lại trường cũng phải đánh giá đến phụ huynh học sinh, đặc biệt là các em nhỏ cần phải ăn bán trú như mầm non và tiểu học.
Nếu chỉ cho các em học nửa ngày, còn nửa ngày đón về sẽ ảnh hưởng đến giờ làm của phụ huynh, bà Minh nói.
Đồng thời cho biết.
Nhiều địa phương đã thích ứng rất tốt trong việc mở cửa lại trường học như thành phố Hồ Chí Minh và Bắc Giang.